các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tử vong. Thông tin ban đầu, vào gần 3 giờ sáng cùng ngày, người dân trong khu vực phát hiện khói lửa bùng lên dữ dội tại cửa hàng kinh doanh dịch vụ cưới hỏi.
Tại địa chỉ 1/117 đường Nguyễn Văn Quá, phường Đông Hưng Thuận, quận 12.
Người dân trong khu vực đã nỗ lực dập lửa nhưng không thành do cửa hàng trên thiết kế cửa cuốn không thể tiếp cận được bên trong.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 12 đã huy động nhiều phương tiện và cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường dập lửa.
Sau khi dập tắt đám cháy.
Cơ quan chức năng phát hiện trong nhà có ba người tử vong.
Danh tính các nạn nhân bước đầu được xác định là anh Trịnh Ngọc Tin, 34 tuổi, vợ anh Tin là chị Nguyễn Phương Thùy, 32 tuổi.
Và con gái anh Tin, chị Thùy là cháu Trịnh Bảo Nhi, 2 tuổi, cùng quê Quảng Ngãi.
Khoảng 3 giờ kém á, cô nghe la lớn lắm.
Mở cửa vừa khỏi ra thì thấy đây nó phực, nó cháy ở ngoài ngay cái đồng hồ nè.
Thì cạy cửa gì lên là nó phựt nó cháy dữ rồi.
Không có dám vô.
Rồi bắt đầu mới chạy ra sau nhà đập tường. Dạ.
Giờ em nhận cuộc gọi của cậu.
Thì bà dì chạy qua bị cháy này kia, cậu mất rồi này kia.
Ngoài thiệt hại về người, vụ cháy cũng đã thiêu rụi nhiều tài sản trong tiệm áo cưới.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Liên quan đến vụ xe taxi bỗng nổ tung tại Cẩm Phả, Quảng Ninh, khiến hai nạn nhân thiệt mạng và ít nhất một người khác bị thương.
Điều tra đưa ra nhận định có thể vị khách này đem theo mìn tự sát dẫn đến vụ phát nổ trên.
Nạn nhân hành khách này tên Thành, khoảng 50 tuổi, khám xét nhà tại khu Hoàng Thạch, phường Cẩm Thạch, thành phố Cẩm Phả.
Cảnh sát phát hiện thư tuyệt mệnh cùng một số dây mìn.
Theo điều tra ban đầu, lúc 12 h 20 phút ngày 3 tháng 10, tổng đài hãng taxi nhận được điện thoại của khách báo đón tại đường Lê Thanh Nghị, tổ 7, khu Hoàng Thạch, phường Cẩm Thạch, thành phố Cẩm Phả.
Khoảng 12 giờ 24 phút, lái xe Đặng Văn Trung, 29 tuổi, báo về trung tâm đã đón được khách.
Tám phút sau thì vụ nổ kinh hoàng xảy ra khiến anh Trung và ông Thành tử vong tại chỗ.
Ô tô 5 chỗ biển Quảng Ninh do anh Nguyễn Hữu Phúc, 41 tuổi, trú phường Cẩm Thạch, thành phố Cẩm Phả điều khiển, đi gần xe taxi thời điểm xảy ra vụ nổ bị bắt lửa gây cháy.
Anh Phúc kịp mở cửa thoát ra ngoài an toàn.
Chiếc xe máy chạy cùng chiều trước mặt xe taxi bị hư hỏng nặng, người trên xe máy được đưa đi cấp cứu.
Tiếp tục thông tin về vụ phá rừng Pơ mu gây xôn xao dư luận thời gian qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã tiến hành dựng lại một phần hiện trường.
Theo đó, đoàn công tác gồm các cán bộ của cơ quan điều tra cùng 11 đối tượng trong nhóm vận chuyển thuê đã quay trở lại hiện trường để các đối tượng mô tả lại hành vi vận chuyển gỗ của mình.
Các đối tượng khai nhận.
Mỗi ngày vận chuyển được khoảng 1 đến 2 phách gỗ từ hiện trường ra đến khu vực tập kết gỗ với tiền công được trả là 1 triệu trên 1 mét khối.
Bình quân mỗi ngày các đối tượng được khoảng 300.000 đồng. Cho đến ngày bị cơ quan công an vận động đầu thú, mỗi đối tượng đã nhận được 10 triệu đồng.
Vụ phá rừng pơ mu tại khu vực giáp ranh vành đai biên giới Nam Giang, tỉnh Quảng Nam được xem là vụ việc có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Tính đến cuối tháng 9 vừa qua, ban chuyên án đã bắt được 5 đối tượng cộng cán trong vụ án với vai trò cung cấp tiền bạc, tổ chức nhân lực đốn hạ và vận chuyển gỗ pơ mu tại khoảnh 5 tiểu khu 351 thuộc rừng phòng hộ Nam Sông Bung nằm trong vành đai biên giới Việt Lào.
Với tội danh hủy hoại rừng, hai bị cáo là Rơ Ma Loan và Siêu Kích vừa bị Tòa Nhân dân huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai đưa ra xét xử lưu động.
theo cáo chẳng thời gian từ tháng chín năm hai nghìn hai mươi
2015 đến cuối tháng 3 năm 2016, hai bị cáo Roma Loan cùng với con rể là Siêu Kích cùng chú tại huyện Chư Prong đã dùng cưa xăng và dựa chặt cây phá rừng sản xuất thuộc lô 4 khoảnh 10 tiểu khu 1011 do Ủy ban Nhân dân xã Ia Mơ, huyện Chư Prong có trách nhiệm quản lý và bảo vệ.
Ngày 30 tháng 3 năm 2016, tổ công tác quản lý bảo vệ rừng Yammer khi tuần tra kiểm tra đã phát hiện hai đối tượng trên đang có hành vi phá rừng trái pháp luật.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản.
Thu giữ tang vật là hơn 14 mét khối gỗ.
Tại phiên tòa, hai bị cáo trên đã thành khẩn khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên án bị cáo Roma Loan với mức án 24 tháng tù giam, bị cáo Siêu Kích 18 tháng tù treo, thời gian thử thách là 36 tháng.
Cùng với đó, hai bị cáo trên phải bồi thường cho Ủy ban nhân dân xã Yammer với số tiền trên 20 triệu đồng.
Những năm trở lại đây, nạn cờ bạc không chỉ hoành hành ở đô thị mà đã tràn về vùng nông thôn với đối tượng tham gia đủ mọi lứa.
Từ già đến trẻ, từ đàn ông đến phụ nữ đều bị cuốn vào cơn bão đỏ đen, khiến nhiều làng quê bị tàn phá, hàng loạt gia đình bị đẩy vào cảnh tan cửa nát nhà.
Thời gian gần đây, Công an tỉnh Nam Định liên tiếp triệt phá các tụ điểm cờ bạc nơi làng quê, lập lại tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Một đối tượng trong ổ nhóm đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại thôn Nam Hùng, xã Nam Phong vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định triệt xóa cách đây ít ngày.
Đây là sới bạc tập trung đông người, độ ăn thua lớn, hình thức đánh bạc tinh vi, chuyên nghiệp, có nhiều đối tượng canh coi và liên tục di chuyển địa điểm.
Thời gian đánh bạc từ 23 h đến 3 giờ sáng. Con bạc nào thua hết tiền sẽ được cho vay tín dụng với lãi suất 50.000 đồng trên 1 triệu một ngày.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định cũng vừa triệt xóa thành công một ổ nhóm đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền tại thị trấn Lâm, huyện Ý Yên, bắt 36 đối tượng, thu 335 triệu đồng.
Một khẩu súng quân dụng và nhiều dụng cụ để đánh bạc.
Bị bắt quả tang ngay tại chiếu bạc, thế nhưng các đối tượng vẫn khai báo quanh co.
Trong quý 3 năm 2016, Công an tỉnh Nam Định đã triệt phá 105 vụ đánh bạc. Trong đó, phần lớn các vụ đánh bạc là xảy ra tại khu vực làng quê.
Thủ đoạn của các đối tượng khá tinh vi, hòng che mắt các lực lượng.
Canh bạc thâu đêm là sự khánh kiệt về kinh tế, sự tan cửa nát nhà của biết bao gia đình.
Cờ bạc không chỉ khiến sạt nghiệp, nát nhà mà còn kéo theo nhiều hệ lụy như đâm chém vì đòi nợ thuê, trộm cắp, cướp giật.
Cờ bạc cũng là một trong những nguyên nhân khiến tình trạng phạm pháp ở nông thôn gia tăng.
Một số liệu đáng buồn là tỷ lệ phạm pháp hình sự ở nông thôn thời gian gần đây chiếm tới 80% số vụ việc xảy ra trên địa bàn tỉnh Nam Định.
Vì vậy, chính quyền địa phương, các tổ chức đoàn hội, gia đình cần vận động người thân tránh xa các tệ nạn dưới mọi hình thức.
Liên quan đến vụ tai nạn khiến cháu bé 10 tuổi bị mảnh tôn cứa cổ dẫn đến tử vong gây xôn xao dư luận thời gian qua.
Hôm nay, Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận Hoàng Mai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đinh Ngọc Thạch, 52 tuổi.
Tên gọi khác là Bình, quê Hà Nam, tạm trú tại quận Hoàng Mai để điều tra về hành vi vi.
Phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Bị can Thạch được xác định là người điều khiển chiếc xe xích lô chở tôn gây ra vụ tai nạn thương tâm trên.
Trước đó vào lúc 14 h 30 phút ngày 23 tháng 9, cháu bé đang đi xe đạp trên đường đã va vào tấm tôn trên một chiếc xe xích lô đang đỗ bên đường Tân Mai, quận Hoàng Mai.
Sau va chạm, cháu bị một phần tấm tôn cứa vào cổ gây chảy máu cấp, cháu được đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Ngày 24 tháng 9, cơ quan điều tra công an quận Hoàng Mai đã ra lệnh tạm giữ hình sự đối với người lái xe xích lô là Đinh Ngọc Thạch để điều tra làm rõ sự việc.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy xe xích lô do ông Thạch chở hàng thuộc danh sách những xe bị cấm lưu thông trong nội thành Hà Nội.
Tuy nhiên, ông Thạch vẫn dùng xe xích lô để chở tôn lợp mái nhà và đỗ bên đường.
Tấm tôn trên xe xích lô do ông Thạch chở có chiều dài và chiều rộng vượt ra ngoài thùng xe.
Khi cháu bé đi xe đạp trên phố Tân Mai, do không chú ý quan sát đã đâm vào xe chở tôn của ông Thạch và bị tấm tôn sắc cứa vào cổ, dẫn đến sự việc đau lòng trên. Xin kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, khu vực phía Tây Bắc Bộ từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7, mặc dù khối không khí lạnh từ phía Bắc chưa hoạt động mạnh mẽ, tuy nhiên những sóng lạnh này vẫn tiếp tục được bổ sung xuống khiến cho nền nhiệt độ tại đây không tăng cao. Hầu khắp các nơi đều ở dưới ngưỡng là
Độ, vùng núi còn có cảm giác se se lạnh. Trong 2 ngày tới thì thời tiết tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, đặc biệt là tại các tỉnh ven biển và thủ đô Hà Nội sẽ có đôi chút chuyển biến với trời nhiều mây hơn, mưa rào rải rác xuất hiện về đêm và sáng sớm, nên nhiệt độ mát mẻ đạt ở ngưỡng là từ 23 đến 30 độ.
Từ ngày mùng 7 thì mưa hầu như không còn, ban ngày trời nắng nhiều hơn, nên nhiệt độ vì vậy sẽ tăng lên khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp ngang qua khu vực có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Nên mưa rông sẽ lan rộng trên toàn vùng.
Mưa xảy ra ở bất kể thời điểm nào trong ngày nên phần nào gây trở ngại cho các hoạt động giao thông và sản xuất của người dân, với nhiệt độ là từ 24 đến 31 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận, ban ngày trời nắng gián đoạn, xen giữa vào đó là những khoảng nhiều mây.
Chiều tối thì mưa xuất hiện nhiều hơn do rãnh áp thấp được thiết lập vắt ngang qua khu vực.
Do có mưa nên nền nhiệt độ khá dễ chịu khi phổ biến ngày đêm là từ 25 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7, trời mây thay đổi, ngày nắng với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối thì sẽ có mưa rào và rông rải rác, có nơi mưa to đến rất to.
Trong cơn dông có khả năng sẽ xảy ra tố lốc và gió giật mạnh với nhiệt độ là từ 21 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ.
Chịu ảnh hưởng đơn thuần của gió Tây Nam nên khu vực này vẫn có mưa rông trên diện rộng.
Một số nơi sẽ xuất hiện mưa to.
Trong cơn dông, người dân cần hết sức lưu ý với sấm sét và gió giật mạnh.
Vào ban ngày thì trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ ban trưa cao nhất chỉ đạt ở mức là 33 độ.